Ngày 21 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra lễ bế mạc Hội giảng Nhà giáo giáo dục nghề nghiệp toàn quốc năm 2018.
Đến tham dự lễ bế mạc có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Hội giảng là cơ hội để những người làm công tác giáo dục nghề nghiệp trên cả nước cùng chia sẻ, thắt chặt đoàn kết.
Hướng tới mục tiêu nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp, góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Phục vụ công cuộc xây dựng và đổi mới đất nước.
Sau 6 ngày tranh tài, hội giảng đã lựa chọn được một bài giảng điển hình trong ứng dụng công nghệ thông tin có hiệu quả.
Một bài giảng về sử dụng thiết bị giáo dục nghề nghiệp tự làm hiệu quả nhất.
Bài giảng tỏa sáng về kỹ năng nghề và phương pháp sư phạm.
Nhà giáo đoạt giải khuyến khích, 48 nhà giáo đoạt giải ba, 32 nhà giáo đoạt giải nhì.
Sáu nhà giáo đạt giải nhất và 7 tỉnh thành phố đạt giải nhất, nhì, ba toàn đoàn.
Hội giảng giáo viên dạy nghề toàn quốc là hoạt động chuyên môn cao của các giáo viên dạy nghề trên cả nước.
Được tổ chức 3 năm một lần nhằm tuyên dương những giáo viên dạy nghề xuất sắc.
Phát hiện các phương pháp dạy nghề, các thiết bị đồ dùng dạy học có hiệu quả.
Đồng thời chọn ra những bài giảng mẫu để có thể áp dụng rộng rãi trong toàn ngành thời gian tới.